Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ việc xe bồn chở bê tông sập cẩu khiến cho một người chết và bốn người bị thương xảy ra vào tối ngày 12 tháng 5.
Tại công trình xây dựng nhà ở trái phép tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Trước đó, trong quá trình đổ bê tông mái tầng 2 của công trình xây dựng, một trụ chống của xe cẩu đã chống lên mặt cống của vỉa hè đường Trần Thủ Độ.
Gây sập trụ, kéo theo cần cẩu truyền dẫn bê tông bị sập theo, đè xuống mái nhà đang có 12 người tham gia thi công, khiến cho một người tử vong và 4 người bị thương.
Cơ quan chức năng cho biết công trình nơi xảy ra vụ tai nạn chưa được cấp phép xây dựng.
Vào ngày 9 tháng 5, chính quyền địa phương đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ công trình và yêu cầu chủ nhà dừng thi công.
Tuy nhiên, lợi dụng ngày cuối tuần, lực lượng địa phương không có mặt tại hiện trường, chủ nhà đã tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng.